5 năm 2021, do mất cân đối trong việc chung chi tiền hụi cho các hụi viên, Lâm Thị Tám đã lấy tên khống tham gia 35 phần hụi để hốt hụi và bán phần hụi khống cho hụi viên khác trong 8 dây hụi đang làm chủ, qua đó chiếm đoạt hơn 1,6 tỷ đồng. Một vụ sụt lún nghiêm trọng vừa xảy ra tại đường giao thông số 3 thuộc dự án khu tái định cư tổ dân phố 3, phường Lộc Tiến, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, khiến đường giao thông bị chia cắt hoàn toàn.
Điểm sạt lở sụt lún nằm ngay tại một khúc cua trên tuyến đường số 3 thuộc dự án tái định cư, làm ảnh hưởng đến việc lưu thông của hơn 20 hộ dân.
Tại đây còn xuất hiện vết nứt kéo dài khiến tổng phạm vi bị ảnh hưởng bởi sụt lún sạt lở lên đến hàng chục mét.
Điểm sạt lở còn đang bị đe dọa một trụ điện trung thế có nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.
Các lực lượng công an, dân quân, thanh niên đã tiến hành rào chắn ba hướng lưu thông qua đoạn đường này, đồng thời phong tỏa toàn bộ khu vực.
Vào sáng ngày hôm nay, người dân đã phát hiện thi thể của bé trai 12 tuổi bị mất tích sau 3 ngày nổi trên sông Buông, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng.
Chính quyền địa phương xã Giang Điền nhận được tin báo một bé trai 12 tuổi xã Giang Điền, huyện Trảng Bom mất liên lạc với gia đình.
Sau đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Trảng Bom, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp cùng người dân tổ chức tìm kiếm và lặn tìm.
Và đến 9 giờ sáng nay, thi thể của nạn nhân đã được tìm thấy tại phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết.
Thành phố vừa ghi nhận thêm một nữ bệnh nhân 20 tuổi ở huyện Quốc Oai tử vong liên quan đến sốt xuất huyết.
Như vậy là từ đầu năm đến nay, thành phố đã ghi nhận 3 ca mắc sốt xuất huyết tử vong.
Trước đó trên địa bàn thành phố, 2 ca tử vong đã được ghi nhận liên quan đến sốt xuất huyết gồm nam bệnh nhân 19 tuổi ở quận Hà Đông.
Nữ bệnh nhân 45 tuổi ở quận Hoàn Kiếm.
Từ đầu năm 2023 đến nay, thành phố đã ghi nhận 8.362 trường hợp mắc sốt xuất huyết, trong đó có 3 ca tử vong.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị các địa phương xác định việc loại trừ các yếu tố ổ bọ gậy là yếu tố căn cơ, cốt lõi để tăng cường tổng vệ sinh hàng tuần.
Khi phát hiện sốt cao liên tục, người dân cần báo ngay cho trạm y tế hoặc đến cơ sở khám chữa bệnh để được khám và điều trị kịp thời.